Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 28 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Văn Chờ, tỉnh Hưng Yên, Đỗ Trung Nghĩa, tỉnh Đồng Nai, Phùng Thị Hường, tỉnh Đắk Lắk, Đinh Văn Toán, tỉnh Phú Thọ.
Trịnh Công Danh, tỉnh Hậu Giang có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Phạm Thị Ánh, tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Thị Thanh Hà, Đặng Thị Tiểu, Dương Như Cường, Đỗ Thị Ngà, Nguyễn Văn Tranh, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Thanh Dung, tỉnh Lào Cai, Lương Trọng Thắng, Lê Xuân Thành, tỉnh Thanh Hóa, Phan Thượng Trị, Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành Uyên, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhân dân tổ dân phố Nhật Tảo, 123 Đông Ngạc, thành phố Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Văn Minh, Trần Văn Bình, tỉnh Nam Định, Nguyễn Văn Đỉnh ở thành phố Hà Nội, nhân dân xóm Mu Khướng, xã Tự Do, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Nhân dân xóm 7, thôn Nẽ Châu, xã Hòa Bình, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 6 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Giang.
Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban kiểm tra Thành ủy thành phố Hà Nội, Tòa án nhân dân thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng ta cùng gặp lại luật sư Lê Ngọc Sơn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lê Ngọc Sơn, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị Diệp Vân, kính chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư, năm nay ông Nguyễn Tấn Vương, tỉnh Quảng Nam, 31 tuổi, đóng bảo hiểm xã hội được 6 năm 2 tháng.
Ông bị tai nạn lao động từ năm 2015.
Nay thường xuyên bị đau ốm, thoái hóa đốt sống lưng và đốt sống cổ. Nếu ông Vương giám định sức khỏe mà tỷ lệ suy giảm khả năng lao động trên 61% thì ông được hưởng quyền lợi gì? Ông Vương bị tai nạn.
Nếu được xác định là tai nạn lao động và được Hội đồng giám định y khoa kết luận mức suy giảm khả năng lao động trên 61% thì được hưởng chế độ tai nạn lao động theo quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội năm 2006. Trường hợp ông Vương nếu bị suy giảm khả năng lao động trên 61% thì không đủ điều kiện để hưởng lương hưu theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội vì không đủ thời gian đóng bảo hiểm xã hội và tuổi đời.
Nếu ông Vương nghỉ việc sau một năm mà có yêu cầu được nhận bảo hiểm xã hội một lần thì đủ điều kiện hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Theo quy định tại Nghị quyết số 93 ngày 22 tháng 6 năm 2015 của Quốc hội về việc thực hiện chính sách hưởng bảo hiểm xã hội một lần đối với người lao động.
Ông Phạm Văn Kinh ở tỉnh Ninh Thuận, sinh ngày 28 tháng 10 năm 1957, làm việc tại cơ quan nhà nước.
Thời gian đóng bảo hiểm xã hội từ tháng 7 năm 1998 đến tháng 10 năm 2017 là 19 năm 4 tháng, còn thiếu 8 tháng.
Mới đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội để hưởng chế độ hưu trí.
Ông Kinh muốn biết ông có được đóng bảo hiểm xã hội một lần cho 8 tháng còn thiếu để hưởng chế độ hưu hay không?
Hay là phải đóng hàng tháng? Mức đóng là bao nhiêu? Bình quân tiền lương tháng để hưởng chế độ hưu trí được tính như thế nào?
Thời điểm ông nghỉ việc có được cơ quan chi trả trợ cấp thôi việc mỗi năm nửa tháng tiền lương hiện hưởng không?
Câu hỏi của ông Kinh được quy định tại khoản 6 điều 85 Luật Bảo hiểm xã hội số 58.
Thì trường hợp người lao động đủ điều kiện về tuổi.
Hưởng lương hưu mà thời gian đóng bảo hiểm xã hội còn thiếu tối đa 6 tháng.
Thì người lao động được tự đóng tiếp một lần thông qua đơn vị cho số tháng còn thiếu để được hưởng chế độ hưu trí.
Đối chiếu với quy định trên, trường hợp ông Kinh tính đến tháng 10 năm 2017 thì đủ 60 tuổi.
Có thời gian đóng bảo hiểm xã hội là 19 năm 4 tháng, còn thiếu 8 tháng mới đủ điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội để hưởng chế độ hưu trí.
Do đó, ông Kinh không thuộc đối tượng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc một lần cho đủ điều kiện thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Để được hưởng chế độ hưu trí.
Về hưởng chế độ trợ cấp thôi việc, theo thư của ông Kinh thì ông làm việc tại một cơ quan nhà nước.
Trường hợp ông là cán bộ công chức thì chế độ thôi việc đối với ông được thực hiện theo quy định của pháp luật về cán bộ công chức.
Trường hợp ông là viên chức thì chế độ thôi việc thực hiện theo quy định của pháp luật về viên chức.
Đề nghị ông liên hệ với cơ quan, đơn vị nơi ông công tác để được hướng dẫn cụ thể.
Ông Võ Hồng Tuấn ở thành phố Cần Thơ hỏi, thời hạn của giấy chứng nhận VietGAP trồng trọt là bao lâu?
Trước đây, theo thông tư 48 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thời hạn của giấy chứng nhận là 2 năm.
Nhưng thông tư 06 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã bãi bỏ VietGAP trồng trọt.
Ông Tuấn được biết, hiện nay VietGAP trồng trọt thực hiện theo tiêu chuẩn Việt Nam 11892-1 2.2010.
Nhưng không có quy định về thời hạn của giấy chứng nhận.
Hiện nay việc thực hiện VietGAP trồng trọt theo tiêu chuẩn Việt Nam 11891-1.
Tại điểm e khoản 1 điều 20 Nghị định 127 ngày 1 tháng 8 2007 của Chính phủ quy định chi tiết.
Thi hành một số điều của Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật.
Quy định Bộ Khoa học và Công nghệ có trách nhiệm hướng dẫn về hoạt động đánh giá phù hợp.
Bao gồm chứng nhận hợp chuẩn, chứng nhận hợp quy, công bố hợp chuẩn, công bố hợp quy.
Theo hướng dẫn tại Phụ lục 2 Thông tư số 28 ngày 12 tháng 12 năm 2012 của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quy định về công bố hợp chuẩn, công bố hợp quy.
Và phương thức đánh giá sự phù hợp với tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Kết luận về sự phù hợp của sản phẩm, hàng hóa có giá trị hiệu lực tối đa 3 năm.
Với điều kiện sản phẩm hàng hóa được đánh giá giám sát với các phương thức đánh giá phù hợp.
Trong khi đó, việc đánh giá chứng nhận phù hợp tiêu chuẩn Việt Nam 11892-1 2.2000.
Áp dụng phương thức 3 hoặc 6.
Do vậy, giấy chứng nhận có hiệu lực tối đa là 3 năm.
Với điều kiện phải được đánh giá giám sát.
Hiệu lực giấy chứng nhận tùy thuộc vào quy định của tổ chức chứng nhận nhưng không quá 3 năm.
Thưa luật sư, ông Lưu Tấn Tị ở tỉnh Ninh Thuận hỏi.
Thông tư 03 ngày 14 tháng 5 năm 2019 của Bộ Nội vụ sửa đổi bổ sung một số quy định.
Về tuyển dụng công chức viên chức, nâng ngạch công chức, thăng hạng chức danh nghề nghiệp viên chức.
Và thực hiện chế độ hợp đồng một số loại công việc trong cơ quan hành chính nhà nước.
Đơn vị sự nghiệp công lập có áp dụng trong xét tuyển giáo viên không?
Về phạm vi đối tượng áp dụng thông tư số 03 ngày 14 tháng 5 năm 2019 của Bộ Nội vụ.
Bao gồm đối tượng là công chức trong các cơ quan hành chính nhà nước, viên chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Đối chiếu với quy định tại điều 2, điều 9 Luật viên chức và quy định tại Nghị định số 55.
Ngày 28 tháng 6 năm 2012 của Chính phủ quy định về thành lập, tổ chức lại, giải thể đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo đó, giáo viên trong các cơ sở giáo dục và đào tạo do cơ quan có thẩm quyền của nhà nước thành lập.
Được xác định là viên chức.
Trong đơn vị sự nghiệp công lập. Căn cứ vào quy định nêu trên, trường hợp xét tuyển giáo viên trong các cơ sở giáo dục.
Và đào tạo do cơ quan có thẩm quyền của nhà nước thành lập được áp dụng thực hiện theo thông tư số 03 năm 2019 của Bộ Nội vụ.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Sau khi chương trình phát sóng, đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung hình ảnh.